Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp các phó tổng thư ký Liên Hợp Quốc gồm ông Achari, bà Samad Atta, ông U Hongbo đang tham dự hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc khu vực Á-Âu.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ Việt Nam rất coi trọng việc hoàn thành mục tiêu phát triển thiên niên kỷ và mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc, nhất là bình đẳng giới.